Liên quan đến vụ tai nạn giao thông thảm khốc tại Kon Tum, chiều nay đồng chí Khuất Việt Hùng,
Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cùng đại diện các cơ quan của Bộ Giao thông Vận tải.
Đã đến khảo sát hiện trường vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại quốc lộ 14C.
Thuộc địa phận xã Rờ Cơi, huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum và thăm hỏi động viên các nạn nhân.
Trong vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng trên.
Theo lực lượng chức năng tỉnh Kon Tum, các đơn vị đã hoàn tất công tác khám nghiệm tử thi.
Đối với các nạn nhân tử vong, hiện các đơn vị đã bàn giao thi thể cho gia đình các nạn nhân.
Để lo mai táng, đến thăm các nạn nhân bị thương đang được điều trị tại bệnh viện đa khoa.
Khu vực Ngọc Hồi, đồng chí Khuất Việt Hùng đã chia sẻ, động viên các nạn nhân an tâm.
Trong việc điều trị, đồng thời hỗ trợ mỗi nạn nhân 2 triệu đồng.